Cũng trong sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".